Tại Hà Nội, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã tiếp nhận ủng hộ từ cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài, chung tay giúp đồng bào vượt lũ.
Tổng số tiền quyên góp tại 11 quốc gia khoảng 12 tỷ đồng đã được Thứ trưởng Bộ Ngoại giao.
Chủ nhiệm Ủy ban Nhà nước về người Việt Nam ở nước ngoài Đặng Minh Khôi trao cho Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn gửi lời cảm ơn bà con người Việt ở nước ngoài.
Đồng thời khẳng định tấm lòng của cộng đồng người Việt ở nước ngoài đã thể hiện truyền thống đoàn kết, tương thân tương ái.
Chung tay cùng với Đảng, Nhà nước có thêm nguồn lực để giúp người dân miền Trung vượt qua khó khăn.